Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, vào hồi 13 h ngày 25 tháng 12.
Vị trí tâm bão Nukten ở vào khoảng 13,5 độ Vĩ Bắc, 125,1 độ Kinh Đông, trên vùng ven biển miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 15, 16, tức là vào khoảng từ 165 đến 200 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong 24 giờ tới bão di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 10 đến 15 km.
Đến 13 h ngày 26 tháng 12, vị trí tâm bão ở khoảng 13,7 độ Vĩ Bắc, 121,0 độ Kinh Đông trên khu vực miền Trung Philippines.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, 13, tức là khoảng từ 120 đến 150 km một giờ, giật cấp 14.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, bão tiếp tục di chuyển theo hướng Tây, mỗi giờ đi được 15 đến 20 km.
Đến 13 giờ ngày 27 tháng 12, vị trí tâm bão ở vào khoảng 14,3 độ Vĩ Bắc, 117,0 độ Kinh Đông, cách đảo Song Tử Tây thuộc quần đảo Trường Sa khoảng 430 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 11, tức là khoảng từ 100 đến 120 km một giờ, giật cấp 13.
Như vậy khoảng tối và đêm 26 tháng 12, bão Nốc Ten có khả năng đi vào Biển Đông, vùng nguy hiểm gió mạnh từ cấp 8 trở lên, phía Bắc vĩ tuyến 12.

đến mười ba h ngày hai mươi bảy tháng mười hai vị trí tâm bão ở khoảng mười bốn độ vĩ bắc một trăm mười bảy độ kinh đông cách đảo sông tử tây thuộc quần đảo trường sa khoảng mười ba độ vĩ bắc